Theo đó, cháu A cùng nhóm bạn rủ nhau đi tắm, khi đến khu vực hồ để bơi thì bị một nam thanh niên 18 tuổi đạp cả xe xuống hồ.
Sau đó cậu bé lên khu vực cầu cách xa người dân để hành hung.
Hiện những vết thương phần mềm trên cơ thể A đã mờ, không có gì đáng ngại.
Em được chỉ định theo dõi chấn thương vùng đầu và tâm lý, bởi sau lần bị tấn công, A vẫn còn hoảng loạn vì những lời đe dọa của nhóm hành hung.
Lo lắng cho sức khỏe của con, anh Khôi đang cho con lên Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội để thăm khám chuyên sâu hơn.
Người cha cho biết thêm, sau sự việc, người nhà nhóm hành hung đã đến gặp anh xin lỗi và muốn bồi thường.
Tuy nhiên anh đang tập trung cho việc kiểm tra sức khỏe của con nên sự việc này đều nhờ công an làm việc giải quyết.
Cũng liên quan tới các vụ ẩu đả, mới đây mạng xã hội xuất hiện đoạn clip hai người đàn ông dùng hung khí náo loạn.
Tại một chợ đầu mối trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, đại diện ban quản lý chợ xác nhận video đăng tải vụ ẩu đả lan truyền trên mạng xã hội xảy ra tại chợ Bình Điền.
Cụ thể, đoạn clip được đăng tải trên mạng xã hội dài khoảng 2 phút, ghi lại cảnh hai người đàn ông xảy ra mâu thuẫn lớn tiếng rồi lao vào ẩu đả.
Trong đó một người cầm hung khí liên tiếp vung tay tấn công về phía đối phương, người còn lại cũng cầm một vật tấn công lại đối thủ.
Trước sự hung hãn của hai người đàn ông khiến tiểu thương xung quanh không dám vào can ngăn mà chỉ hô hoán, kêu hai người đánh nhau dừng lại.
Vụ ẩu đả khiến một người bị thương.
Qua tìm hiểu, vụ việc xảy ra tại chợ đầu mối Bình Điền thuộc quận 8 tp Hcm.
Theo một số tiểu thương buôn bán tại chợ Bình Điền, hình ảnh trong đoạn video ghi lại cảnh đánh nhau có hung khí xảy ra bên trong nhà lồng T, khu chuyên kinh doanh trái cây ven sông vào sáng ngày 16 tháng 5.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, lực lượng bảo vệ chợ phối hợp với công an địa phương đến can thiệp, đảm bảo an ninh trật tự.
Liên quan vụ việc trên, đại diện ban quản lý chợ đầu mối Bình Điền xác nhận có xảy ra vụ ẩu đả tại chợ này.
Cùng ngày, lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường 7, quận 8 thông tin lực lượng chức năng đang vào cuộc điều tra làm rõ vụ việc.
Liên quan đến vụ bắt quả tang giám đốc làm chuyện người lớn với nam thiếu niên sinh năm 2008, ngày 18 tháng 5, ông Phạm Văn Trình, Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước cho biết.
Cơ quan chức năng đang khẩn trương làm rõ và sẽ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Theo ông Phạm Văn Trinh, Ủy ban nhân dân tỉnh nắm được vào tối 15 tháng 5, một phụ huynh trú tại ấp Suối Rạt, xã Tân Phước, huyện Đồng Phú đã bắt gặp một người đàn ông ở trong ngôi nhà của mình nghi làm chuyện xấu với con trai mình.
Phụ huynh này đã báo công an xã Tân Phước đến hiện trường để làm rõ sự việc.
Qua xác minh, cơ quan công an xác định là ông TQD sinh năm 1981, trú tại thành phố Đồng Xoài.
Ông Đê hiện là tỉnh ủy viên, giám đốc Trung tâm Xúc tiến Đầu tư Thương mại và Du lịch tỉnh Bình Phước.
Ông Phạm Văn Trinh cho biết, ngay sau khi tiếp nhận thông tin, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh đã chỉ đạo cơ quan chức năng khẩn trương xác minh làm rõ.
Quan điểm của lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh là không bao che, không dung túng, sẽ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Bên cạnh đó, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh cũng chỉ đạo Sở Nội vụ căn cứ vào tính chất mức độ hành vi vi phạm, nếu có, để tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh xử lý nghiêm cán bộ vi phạm.
Thường trực Tỉnh ủy đã chỉ đạo các cơ quan có trách nhiệm xem xét xử lý cán bộ theo quy định.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiến hành xử lý theo trình tự, thủ tục quy định của pháp luật.
Ủy ban nhân dân tỉnh sẽ cung cấp thông tin kịp thời đến các cơ quan báo chí khi vụ việc được làm rõ.
Như đã đưa tin, tối 15 tháng 5, người nhà em NDTK sinh năm 2008, ngụ ấp Cầu Rạt, xã Tân Phước, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước, phát hiện và bắt quả tang ông D có hành vi làm chuyện đồi bại với em K.
Sau khi bị bắt quả tang khi đang làm chuyện xấu với em K, ông Đê bị một số người hành hung và quay video.
Công an địa phương đã có mặt tại hiện trường đưa đối tượng về cơ quan để làm việc.
Qua khám xét phát hiện trong túi của người đàn ông có nhiều bao cao su và vỉ thuốc đã sử dụng nhiều viên.
Người nhà em ca cho biết ông đê đã cho em ca uống thuốc kích thích rồi làm chuyện người lớn.
Khi bắt quả tang, trên sàn nhà có 6 bao cao su đã qua sử dụng.
Tối ngày 17 tháng 5, lực lượng Ban Công binh Phòng Tham mưu Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng Ban Chỉ huy quân.
Sự huyện Bình Chánh xử lý kịp thời an toàn quả bom MK82 sót lại sau chiến tranh.
Theo đó, quá trình san lấp và cải tạo đất, người dân ở huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh phát hiện quả bom dài hơn 1,2 mét.
Vào lúc 11 h 15 phút ngày 17 tháng 5, nhận được tin báo của người dân trong quá trình san lấp và cải tạo đất.
Đã phát hiện quả bom tại khu đất trống ngay sát kênh số 11, ấp 4, xã Bình Lợi.
Ban chỉ huy quân sự huyện Bình Chánh đã kịp thời chỉ đạo Ban chỉ huy quân sự xã Bình Lợi.
Tham mưu cho lãnh đạo xã dừng san lấp mặt bằng, tổ chức đánh dấu khoanh vùng và căng dây bảo vệ hiện trường.
Ngay trong ngày, Ban Công binh, Phòng Tham mưu thuộc Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng Ban Chỉ huy quân sự huyện.
Và lực lượng dân quân xã nhanh chóng xử lý tại chỗ quả bom nói trên.
Theo kết luận sơ bộ của lực lượng chuyên môn Bộ Tư lệnh thành phố, quả bom có chiều dài 1,21 mét.
Đường kính lên đến 0,4 m. Đây là loại bom nổ phá MK117A1 còn sót lại sau chiến tranh.
Sau khi xử lý an toàn, lực lượng công binh sử dụng xe chuyên dùng trở về nơi tập kết vật liệu nổ.
Của Bộ Tư lệnh thành phố, bảo đảm tuyệt đối an toàn, đồng thời hướng dẫn cho người dân chấp hành nghiêm các quy định.
Của nhà nước và quân đội về việc phát hiện, báo cáo kịp thời vật liệu nổ còn sót lại sau chiến tranh.
Mới đây, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Gia Lai vừa làm việc với AIC, sinh năm 2001, dân tộc ED.
Trú tại làng Ngò Lè, xã Ia Glei, huyện Đức Cơ. Đối tượng có hành vi đăng tải thông tin tiêu cực.
Sai sự thật liên quan đến lực lượng công an lên mạng xã hội.
Trước đó, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ phát hiện tài khoản Facebook Chi Anh có đăng tải hai video liên.
Quan đến hoạt động tuần tra, bảo đảm an ninh trật tự và an toàn giao thông của lực lượng cảnh sát giao.
Thông công an huyện Đức Cơ. Các video nói trên đã thu hút hàng trăm nghìn lượt xem cùng nhiều bình.
Luận tiêu cực về hoạt động của lực lượng cảnh sát giao thông, gây ảnh hưởng xấu đến hình ảnh của lực.
Lượng công an. Vào cuộc xác minh, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ xác định ngày 13 tháng 4.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Đức Cơ tổ chức tuần tra theo kế hoạch và có tuần tra tại.
Làng Ngo Le, xã Ia Kreng, huyện Đức Cơ. Thời điểm này, AIC, chủ tài khoản Facebook Chi Anh đã.
Đăng tải hai video không đúng sự thật liên quan đến hoạt động tuần tra của lực lượng cảnh sát giao.
Thông. Làm việc với cơ quan công an, AIC cho biết video trên được một người bạn gửi vào ngày 13 tháng 4.
Do thiếu hiểu biết, nhận thức về pháp luật còn hạn chế, mong muốn câu view câu like nên đã đăng.
Lên mạng xã hội mà không kiểm chứng, gây tác động xấu, dư luận tiêu cực về hoạt động của lực lượng.
Công an. AIC cam kết gỡ bỏ các video và hứa không tái phạm. Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an.
Tỉnh Gia Lai đang củng cố hồ sơ xử lý theo quy định. Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức mà.
Tôi vừa cập nhật, mời quý vị cùng theo dõi. Sáng 18 tháng 5, người dân đi làm nông nghiệp phát hiện.
Một người tử vong đang thời kỳ phân hủy trong căn nhà hoang kiểu trình tường của gia đình ông.
Chu Văn Tiệp đã bỏ hoang hơn 2 năm nay ở thôn Nà U, xã Lợi Bác, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Nên đã thông báo đến chính quyền và các ngành chức năng địa phương. Các ngành chức năng đã tiến.
Hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, điều tra nguyên nhân xử lý sự việc.
Theo thông tin ban đầu, đến trưa 18 tháng 5 chưa xác định được danh tính, nạn nhân là nam giới.
Độ gần 40 tuổi. Được biết Lời Bác là xã vùng 3 của huyện Lộc Bình. Địa hình phần nhiều là đồi đất.
Giao thông đi lại khó khăn, đồng bào ở xã đa phần là người dân tộc thiểu số Tày, Nùng, đời sống còn.
Nhiều khó khăn. Tuy nhiên, an ninh trật tự xã hội khá ổn định nên việc phát hiện một người tử vong.
Trong nhà hoang đã làm nhiều người quan tâm. Cũng trong ngày 18 tháng 5, Công an huyện Long Hồ, Vĩnh Long.
Phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm nạn nhân, một người đàn ông nằm.
Tử vong cạnh trụ điện ven quốc lộ 57. Theo thông tin ban đầu, rạng sáng cùng ngày, người dân ở xã.
Thanh Đức, huyện Long Hồ, phát hiện người đàn ông nằm bất động ven quốc lộ 57 nên trình báo cơ quan.
Công an. Người đàn ông nói trên tuổi từ 35 đến 40, tóc ngắn, mặc quần jean dài, áo sơ mi dài tay.
Màu đen, cạnh người này có một chiếc xe đạp, trên xe có nhiều dây đồng điện.
Mới đây, Công an thành phố Cần Thơ cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra vừa bắt tạm giam ông Phan Minh Thuận, tức Thuận Nồi Đất, 44 tuổi.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thuận Kiều 368 để điều tra hành vi trốn thuế.
Theo công an, để có đất xin làm dự án khu nhà ở Thuận Kiều 368, ông Phan Minh Thuận đã trực tiếp.
Và nhờ nhiều người khác đứng tên nhận chuyển nhượng quyền sử dụng đất của các hộ dân.
Thỏa thuận mua bán buông đuôi. Ông Thuận bị cáo buộc khi làm hợp đồng chuyển nhượng đã nhờ.
Người khác đánh máy hoặc viết tờ khai tính thuế với giá rất thấp so với giá giao dịch trên thực tế.
Để trốn thuế. Cụ thể, giá trị giao dịch thực tế diện tích trên 25.000 m2 là hơn 124 tỷ đồng.
Nhưng chỉ khai thuế giá trị gần 9 tỷ đồng, tương đương khoảng 1 phần 14 giá trị, khoảng 7,2.
Đã làm giảm số tiền thuế thu nhập cá nhân phải nộp trên 2,3 tỷ đồng.
Công an tiến hành giám định tư pháp, xác định Phan Minh Thuận có hành vi trốn thuế hơn 2,3 tỷ đồng.
Quá trình công an xác minh, ông Thuận.
Rời khỏi địa phương. Cơ quan cảnh sát điều tra ra quyết định khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt bị can đối với Phan Minh Thuận và được Viện Kiểm sát Nhân dân tp phê chuẩn.
Ngày 9 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ bắt được bị can Phan Minh Thuận.
Đang trốn tại khách sạn ở tỉnh Vĩnh Long. Khám xét chỗ ở nơi làm việc của ông Thuận.
Công an thu giữ được nhiều tài liệu, dữ liệu điện tử quan trọng có liên quan đến vụ án.
Và các sai phạm khác của ông này.
Khoảng 2 giờ sáng ngày 18 tháng 5, tổ công tác của đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 4.
Đội 4, phòng hướng dẫn tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ, đường sắt, Cục Cảnh sát Giao thông.
Đang tuần tra đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên cao tốc quốc lộ 45 Nghi Sơn.
Khi đến km 386 360 thì tổ công tác phát hiện trên đường có một chiếc túi da màu đen nên đã dừng để kiểm tra.
Qua kiểm tra, bên trong chiếc túi da có một điện thoại di động, tiền mặt và một số đồ dùng cá nhân.
Tiến hành xác minh sau đó, cảnh sát xác định được chủ của chiếc túi da là anh Nguyễn Xuân Khải.
Trú tại huyện Trương Mỹ, Hà Nội.
Theo anh Khải cho biết, vào thời gian trên, anh lái xe ô tô mang biển kiểm soát 30K 85620 di chuyển từ Hà Nội vào Nghệ An.
Quãng đường đi khá xa nên anh có dừng nghỉ một chút và không may đánh rơi chiếc túi của mình.
Khi phát hiện ra đánh rơi đồ, anh Khải rất lo lắng và nghĩ rằng việc tìm lại tài sản là không dễ dàng.
Nằm ven quốc lộ 23, khu tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nằm trên đồi 79 Mùa Xuân, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Là một trong những địa điểm đầu tiên của cả nước được dựng tượng Bác Hồ.
Những năm qua, nhờ sự quan tâm của các cấp chính quyền và đông đảo nhân dân.
Khu tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh trên đồi 79 mùa xuân.
Đang dần trở thành điểm đến lý tưởng cho du khách thập phương vào dịp cuối tuần.
Đến thăm đồi 79 mùa xuân, hình ảnh đầu tiên hút mắt du khách là hai hồ nước trong xanh.
Với bạt ngàn những hoa súng hoa sen.
Bao quanh hồ nước là đường đi bộ với hệ thống cây xanh phủ bóng mát rượi.
Từ chân đồi đi qua 79 bậc thềm lát gạch sạch sẽ là sẽ tới đỉnh đồi, nơi đặt tượng Bác Hồ.
Theo lời kể của những lão niên tại xã Thanh Lâm, sau ngày Bác mất.
Để ghi nhớ công ơn của người, vào năm 1971, dù kinh tế còn nhiều khó khăn.
Nhân dân xã Thanh Lâm, huyện Yên Lãng cũ, nay là huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Đã công đức nhiều đồ gia dụng, đồ thờ cúng quý giá bằng đồng như hạc, lư hương.
Bát hương, mâm, chân nến để đúc tượng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Bức tượng hoàn thành nặng gần 500 kg được đặt trên đỉnh đồi là một trong những bức tượng.
Bác Hồ đầu tiên được đúc bằng đồng trên cả nước.
Công trình minh chứng cho tấm lòng kính yêu vô hạn của mọi tầng lớp nhân dân ở mảnh đất này.
Đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị cha già kính yêu của dân tộc Việt Nam.
Nhằm bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa của đồi 79 mùa xuân.
Huyện Mê Linh đã chấp thuận cho một doanh nghiệp tiếp nhận và triển khai các dự án phát triển nơi đây.
Thành điểm du lịch văn hóa.
Đơn vị này hoạt động dưới sự giám sát chặt chẽ của Ủy ban nhân dân huyện Mê Linh.
Đặc biệt là đối với đền thờ Bác Hồ nằm trên đỉnh đồi, công trình được Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.
Công nhận là di tích lịch sử văn hóa cấp tỉnh năm 2004.
Hiện nay mỗi tuần, khu tưởng niệm đồi 79 Mùa Xuân tiếp đón hàng ngàn du khách.
Từ khắp các tỉnh thành ghé thăm, thắp hương tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Việc khai thác tốt đồng thời hai yếu tố tâm linh và nghỉ dưỡng đã biến khu tưởng niệm đồi 79 mùa xuân.
Trở thành điểm đến cuối tuần hấp dẫn du khách thập phương.
Tại Ngày hội Văn hóa Thể thao và Du lịch các dân tộc miền núi tỉnh Thừa Thiên Huế lần thứ 15 năm 2024.
Việc tái hiện lễ hội Tắc Cà Con giúp người dân và du khách khám phá kho tàng văn hóa đặc sắc.
Của đồng bào Cơ Tu vùng cao A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đồng bào Cơ Tu ở huyện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế sở hữu kho tàng văn hóa truyền thống phong phú.
Với hơn 10 lễ hội, đặc biệt là lễ hội Thất Ca Con, lễ hội cúng thần núi.
Đây là lễ hội để người Cơ Tu cúng tạ ơn thần núi, rừng, sông suối trong phạm vi làng cai quản.
Tại Ngày hội Văn hóa Thể thao và Du lịch các dân tộc miền núi tỉnh Thừa Thiên Huế lần thứ 15 năm 2024.
Việc tái lễ hội Tắc Con giúp cho người dân và du khách khám phá kho tàng văn hóa đặc sắc.
Của đồng bào Cơ Tu vùng cao A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Lễ hội Tắc Ca Con của người Cơ Tu được tái hiện gồm các bước chính: cho cọ, lễ chôn cây nêu.
Tong Ti Rị, lễ buộc trâu, Trượt Ti Rị, lễ đâm trâu và lễ Thất Ca Con, cúng thần núi.
Sáng sớm các vị già làng cùng các trưởng họ, tộc tiến hành nghi thức chôn cây nêu.
Cây nêu được chôn xuống đất của làng cùng ước nguyện.
Cây nêu là biểu tượng sức mạnh khối đại đoàn kết của con cháu làng bản.
Là biểu tượng của lễ hội, cầu nối của làng bản và các vị thần linh.
Cây nêu là thông điệp cho khách qua đường đến với lễ hội.
Cầu mong cây nêu luôn vững chãi, không nghiêng ngả, gãy đổ khi buộc trâu.
Cho lễ hội được thành công tốt đẹp.
Tiếp đến là nghi thức Tong Ti Rị, lễ buộc trâu.
Con trâu là linh vật chính dành cho lễ hội Tắc Ca Con.
Mà người Cơ Tu dâng lên thần núi, thần rừng, thần sông, thần suối.
Sau đó là nghi thức lễ trượt ti rị, đâm trâu.
Con cháu làng bản đại diện cho tất cả các gia đình dòng họ.
Trong làng tham gia nghi thức đâm trâu thể hiện tình đoàn kết.
Các chàng trai cô gái trong trang phục truyền thống rực rỡ sắc màu.
Say sưa trong vũ điệu truyền thống Tân Tung Gia Rạ.
Mở đầu lễ hội Tắc Ca Con là nghi thức dâng mâm cỗ cúng các vị thần linh.
Người dân Mông Cổ là những cô gái chàng trai Cơ Tu đẹp người.
Có tâm hồn thánh thiện trong sáng được làng tuyển chọn.
Các món ăn được chế biến từ những phần ngon nhất của các vật tế.
Trâu, bò, dê, heo, gà.
Các món bánh a quát, a dư, ăn co được làm từ các hạt nếp nương dẻo thơm.
Tất cả dâng lên các vị giàng, thần linh thưởng thức, chung vui cùng lễ hội.
Tiếp đến các già làng tiến hành nghi thức tộc đu chen, cúng chín.
Mâm cỗ lễ hội Tất Ca Con bày trên bàn para, cao giáo sạch sẽ.
Kính mời thần núi, thần rừng, thần sông, thần suối đến thưởng thức.
Tạ ơn các vị thần đã ban cho con cháu làng bản người Cơ Tu.
Cuộc sống bình yên no đủ, trưởng thành nên người.
Cầu xin các vị thần tiếp tục bảo vệ chở che và ban cho con cháu làng bản.
Sức khỏe, may mắn, thịnh vượng, an lành, hạnh phúc.
Các nghi thức cúng tế các vị thần trọn vẹn đủ đầy.
Già làng cùng với con cháu làng bản cùng hòa theo tiếng chiêng nhịp trống.
Vũ điệu Tân Tung Gia Dã nhịp nhàng uyển chuyển.
Cất lên lời ca nha nhim, ba bóc chúc tụng nhau.
Gửi trao nhau những ánh mắt nụ cười thân thương.
Gắn bó tỉnh làng nghĩa xóm, sống chết có nhau.
Sướng khổ cùng nhau, no đói giúp nhau.
Lễ hội Tắc Cò Con, cúng thần núi là nét đẹp văn hóa truyền thống.
Mang giá trị nhân văn sâu sắc của người Cơ Tu.
Với ngọn núi, cánh rừng, con sông, dòng suối.
Làng bản người Cơ Tu luôn lòng biết ơn, tôn thờ.
Và mãi gắn bó chan hòa với vạn vật thiên nhiên.
Nơi mình sinh ra, lớn lên và trưởng thành.